Tuy nhiên, nhiều chuyên gia khuyến cáo, ngư dân không thể giữ mãi tư duy muốn tăng thu nhập thì phải đánh bắt thêm nhiều cá.
Thay vào đó là phải hướng tới nâng cao chất lượng và giá trị cá ngừ theo chuỗi.
Từ 2 năm qua, việc triển khai đề án thí điểm liên kết sản xuất tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi đã đem lại một số kết quả nhất định.
Như giúp cho giá cá nâng cao từ trung bình 60.000 đồng một kg vào năm 2014 thì đã lên 100.000 một kg trong năm nay.
Hay thu nhập của ngư dân tham gia chuỗi đã tăng từ 20 đến 30% so với ngư dân khai thác tự do.
Việc bị đầu nậu ép giá cũng không còn. Ngư dân yên tâm sản xuất khiến chất lượng cá cũng tốt hơn.

Rất dài. Thậm chí kể cả hai đối tượng này là rất quý mà chúng ta vẫn còn có thể đưa sản lượng đến một giới hạn nhất định.
Cho nó là tổng cái nhu cầu tiềm năng chúng ta còn lớn.
Hiện nay thì cái sản lượng khai thác cá ngừ vằn cũng như cá ngừ đại dương rất là lớn.
Để nâng cái giá trị của cái sản phẩm này lên thì cần phải đẩy mạnh cái hoạt động của chuỗi.
Và hiện nay thì Bộ Nông nghiệp đã triển khai cái chuỗi khai thác.
Và tiêu thụ để mà triển khai cái chuỗi này thì đã qua một cái giai đoạn thí điểm.
Và tiếp theo của giai đoạn thí điểm là chúng ta phải phát triển thành một cái chuỗi độc lập.
Ở đây thì rất cần những cái cơ chế chính sách làm thế nào để mà nâng cái chất lượng của cá ngừ đại dương lên.
Đồng thời phải xây dựng được cái thương hiệu của cá ngừ đại dương.
Từ đó chúng ta có một cái hệ thống tiêu thụ nội địa cũng như là xuất khẩu cái mặt hàng này.
Cái cơ cấu mặt hàng mà chế biến đông lạnh nó chiếm ở trên 99.
Còn mà xuất khẩu hàng tươi nó chỉ chiếm có 1%.
Từ đó chúng tôi mới tập trung chính cho cái việc là nâng cao cái công nghệ chế biến cá ngừ đông lạnh xuất khẩu.
Đạt được cái giá trị gia tăng cao.
Trong đó thì cái thị trường xuất khẩu của công ty của cá ngừ đại dương của Bình Định.
Chúng tôi là đi trên mấy chục nước, trong đó là thị trường Mỹ, các nước trong thị trường Nam Mỹ.
Và thị trường châu Âu, thị trường Trung Đông và thị trường châu Á.
Do vậy là chúng tôi thấy rằng là cái việc cần phải nâng cao cái công nghệ chế biến cá ngừ đại dương.
Có giá trị gia tăng càng cao, càng cao cấp thì cái giá trị của cái sản phẩm mới được cao.
Để hướng đến các thị trường cao cấp, đề án thí điểm liên kết sản xuất tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi.
Theo công nghệ Nhật Bản đã được triển khai với sự trợ giúp của các chuyên gia Nhật Bản.
Chỉ trong 2 năm 2016-2017, các chuyên gia Nhật Bản đã bay 13.
Chuyến sang tỉnh Bình Định để tập huấn cho ngư dân của 25 tàu cá áp dụng ngư cụ và công nghệ Nhật Bản.
Tỉnh Bình Định cũng đã hỗ trợ cho mỗi tàu tham gia liên kết là 30 triệu đồng.
Mỗi kg cá đạt tiêu chuẩn là 50.000 đồng.
Tuy nhiên sau 2 năm triển khai, kết quả đạt được vẫn rất khiêm tốn.
Chỉ là 4 chuyến cá ngừ tươi xuất sang Nhật Bản với sản lượng hơn 1 tấn.
Về cái chuỗi cá ngừ đại dương của Bình Định.
Ứng dụng cái công nghệ và thiết bị của Nhật Bản.
Thì đây là một cái cơ hội rất là tốt để mà các chuyên gia Nhật Bản hoàn thiện câu cá ngừ đại dương.
Theo công nghệ Nhật Bản trên tàu Việt Nam và trên ngư trường Việt Nam.
Và chính nhờ cái công nghệ như vậy thì cá ngừ Việt Nam đã có thể sánh vai với các cái thị trường trên thị trường đấu giá Nhật Bản.
Và hiện nay thì cái thương hiệu cá ngừ của Việt Nam trên các thị trường đấu giá Nhật Bản đã biết.
Nhưng chúng ta chưa có được có một cái số lượng lớn vì hiện nay chúng ta vẫn còn đang trong giai đoạn dự án nhỏ.
Theo phân tích của ngư dân, để bán được sang thị trường Nhật.
Yêu cầu mỗi chuyến biển tối đa là 15 ngày để đảm bảo chất lượng cá.
Trong khi chi phí cho tàu cá mỗi chuyến biển mất cả trăm triệu đồng.
Thời gian đi về đã mất 5 ngày đêm.
Chuyến biển chỉ kéo dài 15 ngày thì không thể khai thác được nhiều cá, thu không đủ bù chi.
Bên cạnh đó, tiêu chuẩn để xuất được cá ngừ đi Nhật.
Là cá sau khi đánh bắt đưa về bờ cần phải đưa ra khỏi hầm đá vào lúc trời không có nắng.
Và vì thế các tàu đánh bắt cá ngừ phải căn thời gian để đưa cá lên bờ từ 3 đến 4 giờ sáng.
Mình đem cá mình ngâm ngâm rồi mình đem qua hầm bảo quản là cả ngày đó nó tốn thời gian cho mình. Còn cá kia, cá mình làm thì cá thị trường không thì mình bắt lên xong rồi mình làm phẫu thuật rồi bỏ vô hầm bảo quản thôi.
Chứ mình không có thể mình không ngâm nữa thì nó nhanh, thì anh em có giấc ngủ hơi nhiều hơn. Ba bốn chuyến nào mà không thành công thì thấy bỏ sức công sức của anh em bốn chuyến vừa qua không.
Công lại thấy uổng. Những cái bất cập ví dụ như họ yêu cầu cái chất lượng con cá nó quá khắt khe cho cái thị trường Nhật Bản.
Khi mà bảo quản con cá thì mắt cá nó không bị đục. Thì đó là những vấn đề là.
Không riêng gì ngư dân, doanh nghiệp thu mua cá ngừ xuất khẩu cũng kêu khó.
Theo công ty cổ phần thủy sản Bình Định, dù vận chuyển bằng máy bay nhưng nếu tính từ lúc cá được chở vào bờ đến khi đến phiên chợ đấu giá của Nhật thì cũng mất 2 ngày.
Nên chất lượng cá cũng giảm đáng kể, dẫn đến giá bán không cao.
Trong khi đó, giá thu mua cùng chi phí vận chuyển đã lên đến 170.000 đồng một kg.
Nếu kết quả đấu giá tại Nhật ở dưới mức 300.000 đồng một kg thì doanh nghiệp bị lỗ. Hiện nay thì công ty cổ phần thủy sản Bình Định cũng đã xuất đi nhiều chuyến, nhưng mà phải nói rằng là họ chưa có lợi nhuận. Tại vì sao? Tại vì họ đi là cái số lượng rất là ít. Đi mình đi bước đầu thì mình đi rất số lượng rất ít. Cho nên cái chi phí mà lưu kho ở trong nước Việt Nam cũng như là ra Nhật bên Nhật cũng như là chi phí đấu giá vân vân nó chiếm rất là cao. Và chúng tôi khảo sát thấy rằng là cái trung bình nó khoảng 160 ngàn, 160 ngàn so với giá bán chúng ta là 237 ngàn thì nó chiếm tới 67%, quá lớn. Cho nên cái này thì hiện nay doanh nghiệp thì nó chưa có cái hiệu quả, cho nên cũng báo rằng là năm 2017 này thì cá đạt loại A nhưng mà.
Tuy nhiên, trong khi ngư dân chán nản với kết quả của chương trình thí điểm đánh bắt cá ngừ theo công nghệ Nhật Bản.
Thì nhiều chuyên gia về cá ngừ đại dương lại khẳng định.
Tình hình không có gì để bi quan.
Nhật Bản là một quốc gia có truyền thống đánh bắt cá ngừ đại dương cả trăm năm nay.
Và dĩ nhiên, ngư dân Việt Nam không thể nào tiếp thu được công nghệ đó một sớm một chiều.
Thật sự ra thì công nghệ Nhật Bản lần này là nâng cao giá trị chất lượng cá ngừ.
Chứ không phải là làm để đạt hoàn toàn đi vào thị trường Nhật Bản.
Vì là thị trường Nhật Bản là một thị trường rất là khó tính với cái chất lượng cá ăn sashimi và sushi. Đối với.
Bình Định của chúng tôi là đây là cái mô hình thí điểm.
Trong mô hình thí điểm thì nó vẫn còn rất là nhiều cái trục trặc.
Những cái vấn đề mà nó trong cái công nghệ.
Do đó là không thể nào mà đạt ngay cái số lượng tương đối để mà xuất vào thị trường Nhật Bản.
Nhưng mà cũng nhờ cái công nghệ này, cái chất lượng cá phi lê nâng lên.
Nâng lên được nhiều cái thị trường thì chúng tôi sẽ xuất các cái chất lượng cá mà phi lê nâng cao lên đó.
Chúng tôi đi thị trường Mỹ, thị trường châu Âu hay các thị trường khác.
Tại hội nghị sơ kết 2 năm.
Chuỗi giá trị cá ngừ tổ chức tại tỉnh Phú Yên vừa qua.
Nhiều đại biểu vẫn cho rằng nhờ hiệu ứng lan tỏa từ đội tàu đánh bắt theo công nghệ Nhật Bản.
Thương hiệu và chất lượng cá ngừ của Việt Nam cũng đã được nâng lên.
Nhiều ngư dân đã ý thức được việc không phải đánh bắt nhiều cá là đồng nghĩa với tăng thu nhập.
Mà quan tâm hơn đến chất lượng.
Vấn đề là phải có chính sách hỗ trợ thiết thực cho họ.
Hiện nay nếu chúng ta muốn nâng cao chất lượng.
Thì chúng ta cần phải tập trung vào việc phổ biến các cái công nghệ hiện đại đối với ngư dân.
Chúng ta phải nâng cấp tàu thuyền.
Về có cái cơ chế chính sách đối với lại cái việc thu mua trên biển.
Bởi vì từ trong bờ mà chúng ta đi ra.
Cái vùng ngư trường mất khoảng 2 ngày rưỡi tới 3 ngày.
Vì vậy làm thế nào để mà ngư dân khi khai thác cá về thì có thể bán được trên biển.
Và từ trên biển có những tàu lớn đưa vào trong bờ.
Và như vậy thì ngư dân có thể hoạt động thường xuyên trên biển được.
Và lúc đấy thì các doanh nghiệp cũng mua được cá chất lượng cao.
Và khi đã về bờ rồi thì chúng ta lại phải có một cái hệ thống phân phối trong bờ.
Làm thế nào từ các tỉnh miền Trung cá có thể đến các thành phố lớn một thời gian ngắn nhất.
Và từ các tỉnh miền Trung này cá có thể xuất khẩu trong thời gian ngắn nhất.
Để đảm bảo được chất lượng. Như vậy cần phải có cái.
Chúng ta phải xác định được những cái người thu mua trên biển là một cái hệ thống logistics trong cái chuỗi này.
Hiện nay tổng số tàu khai thác cá ngừ tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa là hơn 2.372 tàu.
Trong khi đó tỉnh Bình Định là 1.329 tàu, Phú Yên là 578 tàu, Khánh Hòa là 465 tàu.
Vì vậy, việc xây dựng bền vững chuỗi khai thác, thu mua, chế biến và tiêu thụ cá ngừ là cách.
Để giúp cho khoảng 100.000 ngư dân có cuộc sống ổn định hơn và gắn bó lâu dài với nghề biển.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất để nâng cao giá trị cá ngừ, trước hết là việc ngư dân phải thay.
Đổi tư duy và ngành nông nghiệp phải đầu tư hơn vào công nghệ chế biến.

tuy nhiên điều quan trọng nhất để nâng cao giá trị cá ngừ theo chuỗi ngành nông nghiệp đã nhìn rõ những nốt thắt cần tháo gỡ để từng bước nâng cao giá trị cá ngừ

Mặt hàng này có kim ngạch xuất khẩu cao hơn trong thời gian tới.
Theo đó, trước mắt yêu cầu đặt ra là phải tổ chức lại ngành hàng này, nâng cao chất lượng dự báo ngư trường, giúp ngư dân thuận lợi hơn trong khai thác, xây dựng cảng cá ngừ chuyên dụng để có thể tổ chức đấu giá nhằm hướng tới minh bạch hóa thị trường này.
Để cá ngừ đảm bảo chất lượng thì mỗi tổ đội tàu của ngư dân cần thêm một tàu dịch vụ hậu cần để giúp ngư dân đưa cá về bờ sớm hơn và giúp các tàu tiết kiệm nhiên liệu.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong@gmail.com.